Thưa quý vị, với sự phát triển của công nghệ ngày nay thì chúng ta có lẽ đã không còn xa lạ với các phần mềm hay là ứng dụng livestream.
Có đến hàng trăm ứng dụng này được phát triển trên các nền tảng di động.
Nếu chỉ dừng lại ở mức độ xem để giải trí thì những ứng dụng này gần như là vô hại với người dùng.
Thế nhưng một khi đã dấn thân quá sâu, muốn thu lợi kinh tế thì hàng trăm ngàn cạm bẫy của đối tượng lừa đảo luôn giăng sẵn, chờ đón các nạn nhân chập chững mới vào nghề.
Những mạng xã hội video hay những ứng dụng livestream là cái xu hướng phát triển rất là mạnh mẽ những năm trở lại đây trên các cái điện thoại smartphone.
Và đa phần thì cái tâm lý chung của những người sử dụng ứng dụng này đó là muốn gây được sự chú ý đối với những người khác cùng sử dụng ứng dụng.
Hay là muốn trở thành những cái idol hay là thần tượng của những ứng dụng này.
Và đánh vào cái tâm lý đó của người sử dụng ứng dụng thì rất nhiều đối tượng đã có những cái hành vi lừa đảo, thậm chí là tống tiền những cái người sử dụng ứng dụng này.
Và cái vụ việc mới đây được công an huyện Hoài Đức phát hiện khởi tố là cái minh chứng rõ ràng nhất về việc là muốn trở thành người nổi tiếng thì cái giá nó phải trả đắt như thế nào.
Hứa sẽ tặng 1,2 triệu kim cương trong ứng dụng Bigo Live, tương đương 175 triệu Việt Nam đồng theo như thỏa thuận quy đổi của người dùng ứng dụng này.
Đối tượng Trần Trung Tịnh nhanh chóng đã lừa nạn nhân là chị N, một thần tượng trên ứng dụng Bigo Live vào bẫy.
Với đoạn clip cảnh nóng qua video call trên ứng dụng Zalo, đối tượng đã ghi lại màn hình toàn bộ cuộc gọi.
Sau đó liên tục nhắn tin đe dọa, khống chế nạn nhân, phải chuyển tiền cho mình nhiều lần. Thì sau đó thì là.
đối tượng trần trung tịnh nhanh chóng đã lửa nạn nhân là chị n một thần tượng trên ứng dụng zalo đối tượng đã ghi lại màn hình toàn bộ cuộc gọi
Bến Tre đang tạm giữ hình sự Nguyễn Thanh Hoàng, trú tại huyện Ba Chi, là nghi phạm trong vụ án mạng xảy ra vào ngày hôm qua tại xã Phú Lễ, làm một người tử vong. Khoảng 5 giờ ngày 1 tháng 1, bà Trần Thị Cúc ở ấp Phú Lợi, xã Phú Lễ nghe tiếng động lạ phát ra ở nhà bà Đào Thị Lệ nên qua kiểm tra thì thấy Nguyễn Thanh Hoàng là con ruột của bà Lệ có nhiều vết máu trên người.
Bà Cúc ngay lập tức gọi cho anh Nguyễn Phong Phú là anh ruột của Hoàng kiểm tra xung quanh thì phát hiện bà Lệ đã tử vong, trên người có nhiều vết thương nên đã báo cơ quan công an.
Bước đầu xác định nghi phạm trong vụ án là Nguyễn Thanh Hoàng có biểu hiện mắc bệnh tâm thần.
Vào thời điểm cuối năm, tình trạng hoạt động phạm tội liên quan đến pháo nổ luôn có diễn biến phức tạp.
Đáng báo động hơn là tình trạng thanh thiếu niên sử dụng, chế tạo, mua bán pháo.
Thực hiện cao điểm tấn công chấn áp tội phạm của Công an tp Hà Nội, đội cảnh sát kinh tế Công an quận Hai Bà Trưng vừa bắt giữ một đối tượng về hành vi chế tạo trái phép thuốc pháo nổ.
Mặc dù ở độ tuổi vị thành niên và không giỏi môn hóa, nhưng bắt chước trên mạng, Nguyễn Văn Đức sinh năm 2005, hộ khẩu thường trú tại Đông Anh, Hà Nội đã chế tạo thuốc pháo nổ.
Ban đầu, Đức chế tạo thuốc pháo nổ vì sự tò mò, nghịch ngợm.
Tuy nhiên, sau khi thấy trên mạng xã hội, một số người có nhu cầu mua pháo với giá cao, Đức đã quyết định làm với số lượng lớn và bán cho khách.
Chỉ mất 10 phút là Đức đã có thể chế tạo hoàn thiện một quả pháo nổ trọng lượng khoảng 1 kg.
Thuốc đó em mua ở trên thương mại điện tử.
Sau đó em theo tỷ lệ.

Còn thuốc trắng là 7 KClO3, 5 natri benzat và 2 lưu huỳnh.
Nếu mà làm lâu thì mất 10 phút, còn quả nhanh thì chắc tầm 2 phút một quả.
Với lượng quả to nhất chắc là.
Một cân ạ.
Còn bé nhất là chắc tầm.
một ngón tay ạ
Thì mình có ý thức được về cái việc mà tự chế thuốc pháo nổ như thế là rất nguy hiểm.
không có ạ
Nhưng mà tại sao mình vẫn cứ làm, mình chỉ làm để chơi mà mình lại làm số lượng lớn? Tại bởi.

Chỗ chốt là nó không nguy hiểm đâu à.
Lúc cho pháo thì mới nguy hiểm.
Vụ việc được cơ quan chức năng phát hiện kịp thời khi Đức đem hàng đi giao.
Tuy nhiên, đây cũng là lời cảnh tỉnh đối với thanh thiếu niên trong việc áp dụng và thực hiện theo những video trên mạng xã hội.
Có thể chỉ vì sự tò mò mà đã vi phạm pháp luật.
Trong thời gian dịch bệnh Covid diễn biến phức tạp hiện nay thì một số thanh thiếu niên, trẻ vị thành niên thì có nhiều thời gian rảnh ở nhà và thường xuyên sử dụng mạng internet cũng như mạng xã hội.
Đặc biệt có một số bạn do nhận thức về pháp luật chưa đầy đủ cũng như về tò mò.
Đã học theo các hướng dẫn tự chế thuốc pháo nổ trên mạng xã hội.
Chúng tôi đánh giá đây là một hành vi rất là nguy hiểm cho cộng đồng.
Cũng từ đây thì chúng tôi cũng mong muốn là gia đình, nhà trường quản lý các em chặt chẽ hơn để tránh các hành vi vi phạm pháp luật như thế này.
Hiện vụ việc đang được cơ quan chức năng tiếp tục làm rõ.
Đêm qua, Công an huyện Phú Riềng, tỉnh Bình Phước đã bắt giữ hai đối tượng Phan Hữu Hoàng và Phan Văn Trụ, trú tại huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai để điều tra làm rõ về hành vi vận chuyển pháo lậu.
Tăng vật là chiếc xe ô tô 5 chỗ và 49 kg pháo nổ.
Khoảng 20 giờ tối ngày 1 tháng 1, trong quá trình tuần tra kiểm soát trên địa bàn xã Bù Nho, huyện Phú Riềng.
Tổ công tác công an huyện Phú Riềng phát hiện xe ô tô 37A 48421 đang lưu thông trên đường nhựa thôn Tân Hiệp.
Theo hướng từ huyện Phú Riềng đi tỉnh Đắk Nông có dấu hiệu nghi vấn nên tiến hành dừng xe.
Kiểm tra phía sau cốp xe phát hiện hai bao tải màu vàng, bên trong có chứa 49 kg pháo nổ.
Bước đầu Phan Hữu Hoàng khai nhận số hàng trên mới mua được của đối tượng tên Nam.
Người điều khiển xe ô tô trên là tài xế taxi Hoàng thuê chở từ tỉnh Đồng Nai đến tỉnh Bình Phước.
Công an huyện Phú Riềng đang tạm giữ hai đối tượng cùng tăng vật để tiếp tục lấy lời khai làm rõ.
Hai đối tượng Phan Văn Nhuận và Đinh Văn Hiệp cùng chú tại Hà Nội đang trên đường vận chuyển số lượng lớn ma túy.
Đã bị lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an huyện Đông Anh bắt quả tang.
Cụ thể tại khu vực xã Cấn Hữu, huyện Quốc Oai, Hà Nội, tiến hành dừng xe ô tô do Đinh Văn Hiệp điều khiển.
Tổ công tác đã phát hiện số lượng lớn nghi là ma túy đá trên xe.
Tại cơ quan công an, qua giám định, số vật chứng trên đều là ma túy dạng metafetamin, có tổng khối lượng gần 10 kg.
Cơ quan công an xác định đối tượng Nhuận có sự kết nối và hoạt động phạm tội về ma túy trên tuyến Hà Nội Tây Bắc.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đông Anh đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Về hành vi mua bán trái phép chất ma túy, đồng thời tiến hành điều tra mở rộng vụ án.